Theo ghi nhận của phóng viên tại thành phố Hồ Chí Minh, người dân đã đổ về các địa điểm du lịch vui chơi tại đây khá đông.
Dù lượng người tăng cao so với ngày thường, thế nhưng giao thông vẫn diễn ra khá thuận lợi.
Tại các tuyến đường khu vực cửa ngõ ra vào thành phố Hồ Chí Minh như ngã tư Hàng Xanh, ngã tư Bình Triệu, quốc lộ 13, tình hình giao thông ổn định.
Lực lượng chức năng đã tăng cường điều tiết để tránh ách tắc.
Toàn bộ công trình đào đường đều tạm ngưng thi công để tạo điều kiện cho người dân.
Trong khi đó, thì lượng phương tiện trên tuyến cao tốc Thành phố Hồ Chí Minh Long Thành Dầu Giây thậm chí còn vắng vẻ hơn so với ngày thường.
Thời tiết thuận lợi, giao thông ổn định, phần nào đã giúp cho người dân nghỉ lễ Quốc khánh trọn vẹn, an toàn và ý nghĩa.